Hôm nay 31 tháng 10, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Tây Ninh đã tổ chức buổi xin lỗi công khai 7 nạn nhân trong một gia đình bị oan sai suốt 40 năm.
Theo hồ sơ, tối ngày 26 tháng 7 năm 1979, tại một nhà máy xay lúa ở ấp Bùng Binh, xã Đôn Thuận, xảy ra một vụ cướp.
Từ lời khai của đối tượng tình nghi, cơ quan tố tụng đã bắt lần lượt 7 người trong gia đình bà Võ Thị Thương, sinh năm 1925, ngụ ở xã Đôn Thuận, huyện Trảng Bàng.
Sau đó công an không chứng minh được hành vi phạm tội của các nạn nhân nên phải thả họ sau 4 năm tạm giam.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Tây Ninh cho biết, thời điểm vụ án xảy ra, các quy định pháp luật còn chưa hoàn thiện nên đã xảy ra những sự việc đáng tiếc.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Tây Ninh gửi lời công khai xin lỗi đến các nạn nhân bị oan.
Được biết, các nạn nhân yêu cầu Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh bồi thường số tiền 60 tỷ đồng tổn thất tinh thần và tổn thất thực tế.
Hiện các nạn nhân và Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh vẫn chưa thống nhất được số tiền bồi thường.